Tại cảng hàng không Điện Biên, Tổng công ty Hàng không Việt Nam, công ty bay dịch vụ hàng không Vasco đã tổ chức lễ khai trương đường bay mới Điện Biên Hải Phòng.
Các chuyến bay giữa Hải Phòng và Điện Biên sẽ được khai thác với tần suất 4 chuyến khứ hồi một tuần vào các ngày thứ hai, tư, sáu và chủ nhật.
Lịch khởi hành từ Hải Phòng lúc 12 h 5 và từ Điện Biên lúc 14 h 10.
Với việc khai trương đường bay Điện Biên Hải Phòng, Vietnam Airlines đã nâng tổng số đường bay nội địa của hãng lên 59 đường bay.
Đường bay Điện Biên Hải Phòng là đường bay thương mại thứ hai kết nối tỉnh Điện Biên bằng đường hàng không và là đường bay thứ 8 đến Hải Phòng của Vietnam Airlines.